Thời để làm nguội dần sự tăng trưởng nóng trước khi đưa nó về trạng thái phát triển cân bằng và ổn định sẽ gây ra những hậu quả khôn lường.
Trong thập kỷ qua, Việt Nam đã viết nên một câu chuyện thành công về phát triển, đổi mới và hội nhập.
Tuy nhiên, trước yêu cầu phát triển của giai đoạn mới, Việt Nam cần phải có những nỗ lực hơn nữa.
Nhằm giải quyết được thực trạng tăng trưởng nóng và phát triển thiếu bền vững của nền kinh tế.
Và đây cũng là yêu cầu được đặt ra trong Hội nghị Phát triển Bền vững năm 2018 diễn ra sáng nay.
Tại Hà Nội, hội nghị được kỳ vọng sẽ là tiền đề để xây dựng kế hoạch hành động.
Nhằm nâng cao năng suất và năng lực cạnh tranh bền vững của quốc gia.
Tại hội nghị, đại diện các bộ ban ngành, các chuyên gia hàng đầu ở trong nước và thế giới.
Đã có những sự chia sẻ về xu hướng toàn cầu và cộng đồng doanh nghiệp đã có cơ hội tiếp cận.
Với những mô hình thực tiễn kinh doanh theo hướng phát triển bền vững.
Những kiến nghị từ hội nghị sẽ thúc đẩy việc triển khai các chương trình hành động của chính phủ.
Và khu vực kinh tế tư nhân.
Nhằm nâng cao năng suất và năng lực cạnh tranh để phát triển bền vững trong thời kỳ cách mạng công nghiệp 4.0. Chính phủ đã ban hành cái chương trình hành động quốc gia về thực hiện mục tiêu phát triển bền vững và đã đưa ra những cái nghị quyết quan trọng về cải thiện môi trường kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Trong đó có nghị quyết 19 của Chính phủ. Và theo các cái nghị quyết và các cái chương trình hành động này thì chúng ta kiên quyết đưa Việt Nam trở thành một trong bốn nền kinh tế có cái chất lượng thể chế, có năng lực cạnh tranh và có môi trường kinh doanh tốt nhất trong ASEAN. Và đồng thời chúng ta cũng cố gắng là cụ thể hóa các cái mục tiêu phát triển của Liên Hợp Quốc thành cái chương trình hành động cụ thể của các bộ ngành, các địa phương.
Trong bối cảnh phát triển bền vững và cạnh tranh của Việt Nam, tôi đề xuất chúng ta tập trung.
Vào bốn xu hướng lớn, đó là hình thái thương mại mới, nền kinh tế tri thức.
Biến đổi khí hậu và già hóa dân số.
Những xu hướng này đều mang đến cả rủi ro và cơ hội.
Và điều quan trọng là tìm ra cách tận dụng chúng để tạo ra lợi thế của Việt Nam.
Năm 2018 được đánh giá là năm bước ngoặt của Việt Nam.
Trong tăng trưởng kinh tế bền vững và hội nhập kinh tế toàn cầu.
Để kinh tế Việt Nam có thể hội nhập và phát triển bền vững trong tương lai.
Lãnh đạo các bộ ban ngành cần nhanh chóng cụ thể hóa 17 mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Đồng thời thúc đẩy việc triển khai các chương trình hành động của chính phủ và khu vực tư nhân.
Nhằm nâng cao năng suất và năng lực cạnh tranh để phát triển bền vững trong kỷ nguyên số.